Xã hội nhận đủ hồ sơ. Số tiền trợ cấp được tính theo công thức như sau. Mức hưởng bằng 75% nhân với tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ 24 ngày nhân số ngày nghỉ.
Như vậy, nếu là F điều trị tại nhà thì trong thời gian nghỉ điều trị bệnh được hưởng theo chế độ nghỉ ốm đau và được hưởng 75% lương do bảo hiểm xã hội chi trả.
Những trường hợp F không có triệu chứng, được doanh nghiệp, đơn vị cho phép làm việc online thì đơn vị tự chi trả lương theo quy chế riêng của từng đơn vị.